Ngày 13 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Công nghiệp Thương mại Đức đã tổ chức hội thảo tình hình phát triển.
Xu hướng của ngành bao bì Việt Nam và giới thiệu hội trợ Interpack 2020 sẽ diễn ra tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Theo số liệu của Hiệp hội Bao bì Chế biến Thực phẩm, ngành bao bì Việt Nam phát triển 38% giai đoạn năm hai nghìn.
Nhu cầu máy móc sẽ tăng 25%. Thách thức mà ngành đang đối mặt là công nghệ chưa cao.
Doanh nghiệp chưa thực sự tham gia chuỗi giá trị tạo lợi nhuận.
Giải pháp được chuyên gia đưa ra là thay đổi và áp dụng công nghệ mới trong sản xuất.
Các doanh nhân tham dự hội thảo cùng chuyên gia Đức thảo luận về sự phát triển của ngành và giới thiệu Interpack 2020.
Nơi lý tưởng để doanh nghiệp Việt tự tin đầu tư công nghệ mới, giới thiệu sản phẩm bao bì, xúc tiến xuất khẩu.
Interpack 2020 là cầu nối để doanh nghiệp vươn tới thị trường châu Âu và thế giới.